Lễ đón chính thức Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã được tổ chức trọng thể tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình chủ trì lễ đón.
Đảng và Nhà nước Trung Quốc đã dành những nghi lễ đón tiếp trang trọng nhất đối với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại quảng trường Thiên An Môn, 21 phát đại bác được bắn lên chào mừng khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đến Đại lễ đường Nhân dân và bắt đầu lễ đón chính thức.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thay mặt Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Trung Quốc.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau 5 năm.
Đồng chí Tập Cận Bình cho rằng chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt đối với hai nước và quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là lãnh đạo đầu tiên Trung Quốc được đón tiếp sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm Trung Quốc đầu tiên sau Đại hội 13 Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai đảng, hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Lãnh đạo và nhân dân Trung Quốc.
Về sự đón tiếp chú đáo, trọng thị, thân tình và hữu nghị.
Trong bầu không khí chân thành, thẳng thắn, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về tình hình mỗi đảng, mỗi nước và quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng một lần nữa chúc mừng thành công của Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chúc mừng ông Tập Cận Bình được Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc tín nhiệm tiếp tục bầu làm Tổng Bí thư khóa 20.
Xác lập là hạt nhân lãnh đạo của Trung ương Đảng và trong toàn Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đánh giá Đại hội 20 là kỳ đại hội quan trọng, có ý nghĩa lâu dài đối với sự phát triển của Trung Quốc.
Mở ra hành trình mới xây dựng đất nước hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa của Trung Quốc vào năm hai nghìn hai mươi.
Hướng tới thực hiện mục tiêu phấn đấu 100 năm thứ hai.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng, núi sông liền một dài.
Đều là nước xã hội chủ nghĩa do Đảng.
Cộng sản lãnh đạo, tình hữu nghị truyền thống Việt Nam Trung Quốc do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Mao Trạch Đông.
Cùng các vị tiền bối cách mạng hai nước dày công xây dựng và vun đắp là tài sản chung.
Quý báu của hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước.
Việt Nam cảm ơn sâu sắc về những giúp đỡ to lớn, quý báu của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc của Việt Nam cũng như trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ngày nay.
Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Về chính sách đối ngoại, Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ, kết hợp sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc với sức mạnh thời đại.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, là bạn, là đối tác tin cậy và thành viên tích cực.
Có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình nhiệt liệt chúc mừng thành tựu mà Việt Nam đã giành được trong thời gian qua.
Đặc biệt là trong triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đánh giá cao việc đại hội đã đề ra những mục tiêu phát triển, đường lối trong các lĩnh vực.
Trong các giai đoạn đến năm 2025, 2030 và đến năm 2045, dịp kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước.
Ông Tập Cận Bình bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
do tổng bí thư nguyễn văn bình
Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, nhân dân Việt Nam nhất định sẽ thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ do Đại hội Đảng lần thứ 13 đề ra, sẽ sớm đưa Việt Nam cơ bản trở thành nước công nghiệp.
Theo hướng hiện đại, thực hiện thành công mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Coi trọng cao độ quan hệ với Việt Nam, mong muốn và sẵn sàng nỗ lực cùng Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam tiếp tục không ngừng tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung phát triển lành mạnh, ổn định.
Theo phương châm láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai.
Và tinh thần láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt, đối tác tốt, không ngừng đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Thay mặt Đảng và Nhà nước Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng mời Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Sớm thăm lại Việt Nam trong thời gian gần nhất. Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chân thành cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã xem các văn kiện được hai nước ký kết trong chuyến thăm này.
Các văn bản hợp tác được ký kết bao gồm.
Thỏa thuận hợp tác giữa Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ban Liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Ban Nội chính Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ba. Bản ghi nhớ hợp tác hữu nghị giai đoạn 2022-2027 giữa Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Tư pháp Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Biên bản ghi nhớ hợp tác giữa thành phố Hà Nội và thành phố Bắc Kinh.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Trung Quốc về tăng cường hợp tác đảm bảo chuỗi cung ứng Việt Trung.
Bản ghi nhớ giữa Tổng cục Hải quan, Bộ Tài chính Việt Nam và Tổng cục Hải quan Trung Quốc về xây dựng lĩnh vực ưu tiên hợp tác.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực sinh thái và môi trường giữa Bộ Tài nguyên và Môi trường Việt Nam và Bộ Sinh thái và Môi trường Trung Quốc.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Tổng cục Hải quan Trung Quốc về an toàn thực phẩm trong thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và chính quyền nhân dân tỉnh Vân Nam về tăng cường hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại.
Kế hoạch hợp tác văn hóa và du lịch giữa Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Việt Nam và Bộ Văn hóa và Du lịch Trung Quốc giai đoạn hai nghìn.
Bản ghi nhớ về tăng cường giao lưu hợp tác trong lĩnh vực tài sản nhà nước và doanh nghiệp nhà nước giữa Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Việt Nam và Ủy ban Quản lý và Giám sát tài sản nhà nước Trung Quốc.
Nghị định thư yêu cầu kiểm dịch thực vật đối với quả chuối tươi xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.